Ngày 13 tháng 3 năm 2019, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành quyết định phê duyệt chương trình quốc gia sử dụng năng lượng tiết kiệm và hiệu quả giai đoạn 2019-2030, chương trình VNEEP 3.
Chương trình đề ra mục tiêu đạt mức tiết kiệm năng lượng từ 5 đến 7% tổng tiêu thụ năng lượng toàn quốc trong giai đoạn từ năm 2019 đến năm 2025 và từ 8 đến 10% tổng tiêu thụ năng lượng toàn quốc trong giai đoạn từ 2019 đến năm 2030.
Trong bối cảnh khoa học và công nghệ trở thành một trong những yếu tố quan trọng dẫn dắt sự phát triển, vấn đề tiết kiệm năng lượng quen thuộc đã chuyển thành sử dụng năng lượng hiệu quả.
Việt Nam không nằm ngoài tác động đó, bởi nếu không tính đến hiệu quả năng lượng khi bàn về sản xuất thì các nỗ lực sản xuất đều là vô nghĩa.
chương trình quốc gia về sử dụng năng lượng tiết kiệm và hiệu quả giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn ba mươi
2019-2030 đã đề ra mục tiêu đạt mức tiết kiệm năng lượng từ 5 đến 7% tổng tiêu thụ năng lượng toàn quốc.
Để đạt được mục tiêu này, trong giai đoạn đến năm 2025, cần giảm mức tiêu hao năng lượng ở các ngành công nghiệp so với giai đoạn 2015-2018.
Thép là từ 3 đến 10%, hóa chất trên 7%, nhựa 18 đến 22,46%, xi măng 7,5%.
dệt may trên 5.
70% khu công nghiệp áp dụng giải pháp tiết kiệm năng lượng.
100% doanh nghiệp vận tải trọng điểm có chương trình, giải pháp kỹ thuật theo hướng tiết kiệm năng lượng.
Giai đoạn đến năm 2030, cần giảm mức tiêu hao năng lượng so với năm 2015 đến 2018.
Cụ thể, thép từ 5 đến 16%, hóa chất trên 10%, nhựa từ 21,55 đến 24,81%, xi măng trên 10,89%, dệt may trên 6,8%.
80 khu công nghiệp áp dụng giải pháp tiết kiệm năng lượng.
Giảm 5% lượng tiêu thụ xăng dầu trong giao thông.
Là đơn vị Make in Việt Nam tiên phong trong sản xuất thiết bị điện, dụng cụ chiếu sáng.
Doanh nghiệp này đã chủ động tham gia chuyển đổi số, ứng dụng công nghệ tiết kiệm năng lượng trong sản xuất thiết bị chiếu sáng.
Giảm thiểu điện năng tiêu thụ để bảo vệ môi trường.
Nói ví dụ như là để cùng tạo ra một cái cường độ ánh sáng cùng một cái 1200 lumen chẳng hạn.
Thì trước đây phải dùng cái nguồn sáng.
Nó tiêu tốn đến điện cái công suất là 100W thì nay chỉ còn sử dụng cái công suất là 5W thôi.
Như vậy là có thể nói đã tiết kiệm được hơn 90% cái nguồn năng lượng.
Thế và nguồn sáng led mà lại được thông minh hóa lên thì nó lại còn giảm được 50% nữa.
Doanh nghiệp cũng đặt mục tiêu đến năm 2025 hoàn thành chuyển đổi số khối sản xuất thực.
Với 70 80% dữ liệu được kết nối, tự động xử lý, phân tích trong hệ thống thống nhất.
Hoàn thành nhà máy thông minh, chuyển từ mô hình kinh doanh truyền thống sang mô hình kinh doanh mới.
Cung cấp sản phẩm và dịch vụ hệ sinh thái led 4.
4.0, chọn gói và đồng bộ trên các nền tảng số và thương mại điện tử, phát triển hệ sinh thái kinh doanh sáng tạo.
Chúng tôi hiện nay đang thực hiện cái chương trình chuyển đổi kép, chuyển đổi số, chuyển đổi xanh và chuyển đổi năng lượng.
Trong chuyển đổi số thì Rạng Đông ứng dụng những thành tựu của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Cấu trúc lại chiến lược sản phẩm, tái cấu trúc lại hệ thống sản xuất.
Tái cấu trúc lại mô hình kinh doanh và tái cấu trúc lại mô hình điều hành.
Trong ngành công nghiệp, tàn dư nhiệt thừa là một thách thức đối mặt với cả doanh nghiệp và môi trường.
Điều này không chỉ gây lãng phí tài nguyên mà còn tác động tiêu cực đến môi trường.
Với nhiều hình thức như xỉ thải, khí thải và hệ thống hơi thoát.
Do đó có rất nhiều phương án được đưa ra để tận dụng nhiệt thừa như hồi nhiệt, sinh hơi, phát điện.
Trong công đoạn sản xuất của nhà máy có một số công đoạn là tỏa ra năng lượng nhiệt rất là cao.
Trong năm qua chúng tôi đã thu hồi gần như toàn bộ năng lượng đó.
Để phục vụ ngược lại cho những công đoạn sản xuất khác.
Thay vì nếu để nó phát tán ra làm nóng môi trường lên.
Chúng tôi thu hồi nguồn nhiệt dư từ quá trình sản xuất luyện cốc.
Và khí than từ quá trình sản xuất luyện gang để phát điện.
Ngoài việc chủ động về cái nguồn điện, nhu cầu điện cho khu liên hợp.
Thì đây còn là một cái hạng mục bảo vệ môi trường.
So với các cái nhà máy mà phát điện than tương đương tại Việt Nam.
Có quy mô công suất tương đương.
Thì hàng năm là chúng tôi tiết kiệm đến hơn 2 triệu tấn than.
Thì qua đó là giảm phát thải đến hơn 5 triệu tấn dioxide carbon.
Việc hình thành xu hướng nhà máy xanh đang dần trở nên thiết yếu.
Trong bối cảnh quá trình công nghiệp hóa.
Và sự bùng nổ của các hoạt động thương mại dịch vụ.
Gây ra những ảnh hưởng nghiêm trọng tới môi trường.
Xây dựng và thiết lập hệ thống nhà máy xanh.
Được coi là một trong những bước chuyển mình quan trọng.
Đối với các doanh nghiệp sản xuất tại Việt Nam.
Để thực hiện có hiệu quả các mục tiêu phát triển bền vững.
Tôi cho rằng với thực tế là nguồn lực của chúng ta là cũng là có hạn.
Và chúng ta muốn tăng trưởng xanh rất là đồng đều.
Chính vậy mà chúng tôi cho rằng cái giải pháp đấy chính là chúng ta cần phải có trọng tâm.
Có lẽ một trong giải pháp trọng tâm đầu tiên.
đấy chính là tăng trưởng xanh trong ngày năng lượng
Bởi vì năng lượng sẽ là cốt lõi của nền kinh tế.
Và năng lượng cũng sẽ là một ngành mà các ngành công nghiệp liên quan.
Sẽ đòi hỏi những cái chứng chỉ, những cái nguồn năng lượng sạch.
Để đảm bảo cho cái sự phát triển lâu dài của ngành công nghiệp đó.
Cho nên tôi cho rằng đầu tư thông minh nhất.
Có lẽ chính là đầu tư nguồn năng lượng xanh.
Và đầu tư tài chính cho năng lượng xanh.
Luật sử dụng năng lượng tiết kiệm hiệu quả.
Thì đã được ban hành cách đây khá lâu, hơn 10 năm rồi.
Cách đây khoảng 10 năm thì hầu như là các hoạt động.
Về sử dụng năng lượng tiết kiệm hiệu quả.
Thì diễn ra rất là mạnh.
Bởi vì lúc đó chúng ta có một cái dư địa rất là lớn.
Để áp dụng những cái giải pháp mà với chi phí đầu tư thấp.
Nhưng mà hiệu quả rất là cao.
Tuy nhiên đến bây giờ, sau rất nhiều các cái nỗ lực.
Của Bộ Công Thương cũng như là các bộ ngành liên quan.
Thì chúng ta đã đạt tới một cái ngưỡng là.
Chúng tôi gọi hay gọi đùa gọi là kịch trần.
Về các cái giải pháp gọi là rẻ tiền.
Ngành công nghiệp Việt Nam.
Bao gồm chế biến thực phẩm và công nghiệp hỗ trợ.
Hiện chiếm đến 47% tổng tiêu thụ năng lượng quốc gia.
Vì vậy, việc tiết kiệm năng lượng, bảo vệ môi trường.
Và chuyển đổi sang mô hình tăng trưởng xanh.
Là hết sức cần thiết và cấp bách trong bối cảnh hiện nay.
Tuy nhiên, nguồn lực tài chính huy động.
Để thực hiện cho các hoạt động này.
Vẫn còn thấp so với nhu cầu thực tế.
Nhiều ngành công nghiệp đang gặp nhiều khó khăn.
Trong áp dụng các giải pháp tiết kiệm năng lượng.
Do hạn chế về tài chính, kỹ thuật.
Năng lượng kiểm toán mức tiêu thụ năng lượng. Về huy động nguồn lực, cái huy động nguồn lực là phải nói là một trong những cái rào cản rất là lớn. Trong.

do hạn chế về tài chính kỹ thuật mức tiêu thụ năng lượng
Người tiêu dùng hiểu về cái việc sản xuất xanh này. Đó là một cái áp lực rất lớn đối với doanh nghiệp hiện nay. Một mặt phải tìm mọi cái công nghệ để áp dụng vào cái vấn đề là sản xuất xanh thì nó sẽ góp phần.

do hạn chế về tài chính kỹ thuật mức tiêu thụ năng lượng
do hạn chế về tài chính kỹ thuật mức tiêu thụ năng lượng
Cho vay xanh chỉ mới đạt khoảng độ coi như là khoảng 4%. Đó. Trên tổng dư nợ hơn 12,7 triệu tỷ thì mới hơn 5.
trong áp dụng các giải pháp tiết kiệm năng lượng
do hạn chế về tài chính kỹ thuật mức tiêu thụ năng lượng

Khích doanh nghiệp đầu tư vào các giải pháp tiết kiệm năng lượng thông qua các.
Chương trình ODA. Cụ thể thì chúng tôi hiện nay đang triển khai một cái quỹ chia sẻ rủi ro do Ngân hàng Thế giới tài trợ và đồng hành với Bộ Công Thương chúng tôi với cái quy mô của quỹ là 75 triệu đô la Mỹ. Sử dụng năng lượng tiết kiệm và hiệu quả đã được thực hiện ở Việt Nam hơn 10 năm nay.
Nhưng phần lớn các giải pháp giúp tiết kiệm và nâng cao hiệu quả mới chỉ dừng lại ở giải pháp quản lý.
Và giải pháp không yêu cầu đầu tư hoặc yêu cầu mức đầu tư thấp.
Việc thực hiện các giải pháp yêu cầu mức đầu tư lớn hoặc chuyển đổi công nghệ để tiết kiệm năng lượng vẫn còn rất hạn chế.
Do các doanh nghiệp công nghiệp thiếu nguồn lực về tài chính.
Muốn thực hiện được, các doanh nghiệp bắt buộc phải tìm đến sự hỗ trợ từ các tổ chức tài chính.
Tuy nhiên, việc tiếp cận các nguồn vay từ khu vực ngân hàng thương mại lại không dễ dàng.
Do các ngân hàng thiếu kiến thức kỹ thuật về tiết kiệm năng lượng và hiệu quả năng lượng.
Các dự án này thường bị đánh giá là có độ rủi ro cao.
Vì vậy, việc huy động các nguồn vốn hay sự hỗ trợ về công nghệ sẽ góp phần quan trọng giúp các doanh nghiệp.
Nâng cao hiệu quả sử dụng năng lượng trong doanh nghiệp của mình, từ đó góp phần cải thiện hiệu quả nền kinh tế.
Đồng thời giúp bảo tồn nguồn năng lượng quốc gia, bảo vệ môi trường và giảm phát thải khí nhà kính.
Theo tờ Financial Times, trong nỗ lực mới nhất nhằm ngăn chặn tái diễn cuộc khủng hoảng năng lượng hồi năm ngoái,
Liên minh châu Âu EU có thể gia hạn lệnh trần giá khí đốt khẩn cấp.
Trong giai đoạn cao điểm của cuộc khủng hoảng năng lượng năm 2022.
Sau khi EU giảm mua khí đốt từ Nga, giá khí đốt từng ghi nhận mức kỷ lục tới 300 euro trên 1 MWh.
Để kiềm chế đa tăng của giá năng lượng, các nước thành viên EU cuối cùng đã nhất trí áp dụng giá trần.
Nếu giá khí đốt chạm mức 180 euro trên 1 MWh trong 3 ngày liên tiếp.
Theo báo cáo mới nhất của Ủy ban châu Âu EC, biện pháp giá trần nói trên không gây ảnh hưởng tiêu cực kể từ khi được áp dụng.
Và giá khí đốt hiện đã giảm gần 90% so với năm ngoái.
Báo cáo cũng cho biết, mặc dù giá năng lượng tại châu Âu gần đây đã giảm xuống và lượng khí đốt dự trữ ở mức cao.
EU vẫn lo ngại rằng nguồn cung khí đốt vào mùa đông năm nay có thể gặp rủi ro vì cuộc xung đột hiện tại giữa Hamas và Israel.
Cũng như sự cố xảy ra vào cơ sở hạ tầng khí đốt ở vùng biển Baltic.
Chúng ta chưa chắc chắn điều gì sẽ xảy ra trong năm nay.
Cuộc xung đột ở Israel vẫn đang diễn biến căng thẳng và không rõ điều đó sẽ ảnh hưởng thế nào đến nguồn khí đốt nhập khẩu từ Trung Đông.
Trước đó, các chuyên gia năng lượng cảnh báo rằng giá khí đốt có thể tăng vọt do những xung đột địa chính trị.
Bên cạnh đó, đường ống dẫn khí đốt dưới biển nối giữa Phần Lan và Estonia đã bị đóng cửa hồi đầu tháng này.
Và được cho là hậu quả của một hành vi phá hoại cố ý, cũng đe dọa gián đoạn nguồn cung năng lượng tại châu Âu.
10 nước thành viên EU bao gồm Đức đã ký vào một bản đề nghị Ủy ban châu Âu gia hạn các biện pháp khẩn cấp.
Đã được áp dụng từ mùa đông năm ngoái để đối phó với cuộc khủng hoảng năng lượng.
Đồng thời Đức và Pháp cũng dẫn đầu kêu gọi EC gia hạn các quy định trợ cấp nhà nước.
Cho phép chính phủ các nước thành viên EU chi các khoản tiền lớn để hỗ trợ người tiêu dùng đang chịu sức ép.
Từ giá năng lượng tăng cao do xung đột Nga-Ukraine.
Quy định này hiện có hiệu lực đến hết ngày 31 tháng 12 năm nay.
Bỉ, Hà Lan, Đan Mạch, Estonia và Phần Lan nói rằng không cần thiết.
Không có cơ sở pháp lý để kéo dài các quy định về trợ cấp nhà nước khẩn cấp.
Nguồn hỗ trợ tài chính sẽ có hiệu quả hơn thông qua việc đầu tư vào các biện pháp tiết kiệm năng lượng.
Hồi giữa tháng 10, tập đoàn năng lượng Equinor của Na Uy, nhà cung cấp khí đốt lớn thứ hai của Tây Âu.
Cũng đã cảnh báo thị trường khí đốt EU sẽ tiếp tục hỗn loạn trong mùa đông này.
Ngay cả khi các kho dự trữ khí đốt của khối ở mức cao kỷ lục.
Các bể chứa khí đốt của EU hiện đạt 97,89% công suất, vượt mục tiêu mà khối đặt ra là 90.
Vào tháng 11. Dự kiến sự cạnh tranh với.
Châu Á ngày càng tăng có thể đẩy giá khí tự nhiên hóa lỏng tăng cao.
Điều này chắc chắn ảnh hưởng đến thị trường EU, nhất là trong mùa đông này.
Ủy ban châu Âu dự kiến sẽ đưa ra một đề xuất vào tháng 11 này.
Trong đó xem xét ưu tiên nào trong số các biện pháp năng lượng khẩn cấp cần được gia hạn.
Biện pháp tự nguyện cắt giảm nhu cầu khí đốt 15% hiện đã được gia hạn đến tháng 3 năm.
2024. Ngoài ra, báo cáo triển vọng năng lượng thế giới hàng năm của Cơ quan Năng lượng Quốc tế IEA nhận định.
Trong bối cảnh hiện nay, dựa trên chính sách hiện tại của các chính phủ.
Nhu cầu dầu, khí tự nhiên và than sẽ đạt đỉnh trong thập kỷ này.
Đến năm 2030, IEA dự đoán số lượng ô tô điện lưu thông trên toàn thế giới sẽ tăng gấp 10 lần.
Lĩnh vực đã sử dụng khí đốt ở mức đỉnh là điện và xây dựng, chiếm 39% và 21% tổng nhu cầu.
Năm 2022, năng lượng khí đốt bổ sung đạt mức 30 GW.
Nhu cầu khí đốt sẽ tiếp tục giảm.
Và đến năm 2030, sự sụt giảm nhu cầu ở các nền kinh tế phát triển.
Sẽ bù đắp nhiều hơn cho tăng trưởng liên tục ở các thị trường mới nổi và những nền kinh tế đang phát triển.